Mặc dù phát triển hợp tác xã ở Việt Nam còn nhiều yếu kém.
Thế nhưng thực tiễn và kinh nghiệm trên thế giới thì lại cho thấy.
Là đến nay hợp tác xã vẫn là mô hình hoạt động phù hợp.
Với điều kiện cạnh tranh ngày càng gai gắt.
Đến nay cả nước có hơn 10.000 hợp tác xã.
Trong tổng số các hợp tác xã nông nghiệp.
Hiện chỉ có khoảng trên 10% hoạt động hiệu quả.
Trên 80% hoạt động trung bình và yếu.
Số hợp tác xã phải giải thể do hoạt động kém hiệu quả.
Khoảng 550 hợp tác xã mỗi năm.
Tại buổi tọa đàm này, các chuyên gia đã chia sẻ kinh nghiệm.
Từ các hợp tác xã của Cộng hòa Liên bang Đức.
Theo đó, nước Đức vẫn duy trì hệ thống hợp tác xã mạnh.
Kinh tế hợp tác xã có những đóng góp quan trọng.
Vào kinh tế nông thôn nói riêng và kinh tế quốc dân nói chung.
Các hợp tác xã nông nghiệp của Đức đang nắm thị phần cao.
Đối với rất nhiều sản phẩm nông nghiệp quan trọng.
Trong đó 70% thị phần sản phẩm thịt chế biến.
Hơn 60% thị phần các sản phẩm sữa.
Các sản phẩm thịt sạch, sữa sạch, rau quả sạch.
Mang thương hiệu hợp tác xã đang là những sản phẩm.
Rất có lợi thế trên thị trường của Đức.